Nhưng trước tiên chúng ta sẽ cùng điểm qua một số thông tin thời tiết cập nhật.
Vâng thưa quý vị, một thông tin thời tiết hy vọng sẽ mang đến cho quý vị cảm giác dễ chịu vào đầu ngày mới.
Đó là từ chiều tối nay, thủ đô Hà Nội và các tỉnh miền Bắc sẽ bước vào một đợt mưa rông mới.
Mưa có thể kéo dài cho đến hết tuần, bầu không khí sẽ dễ chịu hơn sau những ngày oi nóng.
Vâng ạ, không khí miền Bắc không chỉ ở miền Bắc đâu mà cả ở miền Trung, Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ.
Thì cũng sẽ xuất hiện mưa rông vào chiều ngày hôm nay.
Quý vị cần lưu ý là mưa to thì sẽ có thể kèm theo rông sét và gió giật mạnh.
Mưa rông xuất hiện vào thời điểm chiều tối dễ dẫn đến tình trạng ùn tắc giao thông.
Nếu có thể chủ động thì quý vị hãy lựa chọn khoảng thời điểm thích hợp để di chuyển, tránh vào khung giờ cao điểm và thời tiết xấu.